Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, mới đây vụ việc bé trai sinh năm 2019 tử vong do bị bỏ quên trên xe đến 11 tiếng tại tỉnh Thái Bình đã khiến dư luận không khỏi xót xa.
Được biết, trường mầm non Hồng Nhung 2, nơi bé đang học có sử dụng camera để phụ huynh theo dõi con.
Thế nhưng sự việc đau lòng vẫn xảy ra. Vậy vì lý do gì mà gia đình bé trai lại không kiểm tra camera trong ngày hôm đó?
Cụ thể, sáng ngày xảy ra sự việc, bà Đinh Thị Hằng, 63 tuổi, đưa cháu ra điểm đón xe, tận mắt nhìn thấy Hát lên xe, ngồi sau ghế lái.
Bà Hằng cho biết lúc 6 giờ 13 phút, bà còn gọi điện cho cô giáo chủ nhiệm nhờ cho Hát vào học lớp cờ vua và tiếng Anh, hết bao nhiêu tiền gia đình sẽ gửi.
Xe đón Hát rời đi, bà Hằng về phòng sửa soạn đồ ra quán bán chè ở gần khu trọ.
Mọi khi bà vẫn hay check camera xem cháu đang làm gì ở lớp.
Nhưng vào ngày định mệnh.
Trường tổ chức lễ tổng kết ở ngoài sân trường nên bà không xem được.
Đến 17 giờ cùng ngày, gia đình đến đón mới phát hiện ra sự việc Hát bị bỏ quên trên xe đưa đón suốt 11 tiếng đồng hồ.
Hát được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình nhưng đã tử vong trước đó.
Được biết, hoàn cảnh nhà bé Hát tương đối khó khăn.
Mẹ bé không lấy chồng nên sau khi đi lao động nước ngoài đã gửi bé cho bà ngoại và hai cậu chăm sóc.
Từ năm 2021 cho tới nay, Hát ở cùng bà ngoại và hai cậu tại một căn nhà đi thuê.
Trước đây, bà ngoại của bé có nhà ở xã Dũng Nghĩa.
Nhưng sau khi ly hôn chồng thì bà dọn ra ở trọ cùng con gái, tức mẹ bé Hát và hai cậu con trai.
Năm 2021, mẹ bé Hát đi Đài Loan Trung Quốc lao động, để lại bé cho bà ngoại và hai cậu chăm sóc.
Nhận được tin dữ, mẹ bé Hát, chị TTLP đã nhanh chóng về Việt Nam để nhìn con lần cuối.
Khoảng 16 giờ ngày 30 tháng 5, mẹ của bé về tới nhà tang lễ thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Về tới nhà tang lễ.
Nhìn thấy con, chị P đau đớn tuyệt vọng, gọi tên con lần cuối mà không thể cất nên lời.
Rồi chị ngất xỉu, được người nhà đưa sang trạm y tế gần đó sơ cứu chăm sóc.
Bà ngoại của bé có mặt tại nhà tang lễ cũng khóc ngất, liên tục gọi tên cháu trai.
Trước đó, bà cho biết ngày 29 tháng 5 vào lúc 6 giờ 20 phút, bà dẫn cháu ra xe đưa đón của trường.
Và thấy cháu đang ngồi vào hàng ghế thứ hai, sau ghế lái xe, bà mới yên tâm quay về nhà.
Bà kể cháu trai hay có thói quen ngồi hàng ghế này.
Nó rất ngoan, nhanh nhẹn, hiểu chuyện và khỏe mạnh.
Thường ngày xe của trường sẽ đưa và đón trả về nhà cho phụ huynh.
Nhưng vì hôm đó là lễ tổng kết năm học nên phụ huynh phải đến trường đón con.
Vào buổi chiều 17 giờ, cậu của cháu tên Đức Anh đã đến trường đón cháu.
Nhưng tìm mãi không thấy cháu đâu, đã hỏi các cô giáo ở lớp thì mọi người nói.
Cháu Hát hôm nay không đi học. Thấy vậy, Đức Anh gọi về cho tôi và nói.
Cô giáo bảo Hát hôm nay không đi học. Nghe thế tôi còn quát.
Con đùa à, chính mẹ sáng nay đưa cháu lên xe của trường, sao lại bảo không đi học?
Bà liền gọi điện cho cô giáo đã đón cháu ở xe, hỏi việc cháu hát thì cô động viên rằng.
Bà đợi cháu kiểm tra lại, ai ngờ lại tìm thấy cháu trên xe ô tô.
Cháu đã bị chết ngạt cả ngày trời mà không ai biết.
Theo bà ngoại của nạn nhân, bé Hát vào học trường mầm non Hồng Nhung được hơn 2 năm.
Với kinh phí hơn 3 triệu một tháng, bao gồm đưa và đón.
Mẹ của Hát chọn dịch vụ này để cả nhà không bị vất vả trong việc đón đưa cháu.
Bà khóc nghẹn kể lại, cháu trai ngồi hàng ghế trên sau lái xe.
Mà sau khi xuống không ai thèm quan tâm, để ý cháu, để cháu ra đi oan uổng.
Khi vào bệnh viện, nhìn cháu bà đau lòng vô cùng. Toàn thân quần áo ướt sũng, bất tỉnh.
Khi bà thủ thỉ động viên để đánh thức cháu thì bất ngờ máu mũi cháu ộc ra.
Cho đến bây giờ bà vẫn chưa hết bàng hoàng đau xót.
Xót xa trước sự ra đi oan uổng của cậu bé.
Nhiều người dân đã mang hoa, bánh đến trước cổng trường.
nơi em theo học, thay cho lời tiễn biệt cuối cùng đến em.
Được biết hôm xảy ra vụ việc cũng là ngày tổng kết năm học.
Buổi sáng, bé Hát được bà ngoại đưa lên ghế ngồi trong xe đàng hoàng.
Vẫy tay chào bà rồi mới đến trường.
Ấy vậy mà đó lại là lần cuối em được gặp bà, được đến trường với bạn bè cùng trang lứa.
Cả ngày ở trong xe ô tô đóng kín cửa dưới tiết trời nắng nóng.
Em bé ngoan ngoãn ấy đã không thể chống chọi được.
Cứ nghĩ đến cảnh cháu bé cô đơn hoảng loạn.
Khi có một mình trong chiếc xe rộng lớn ấy, ai nấy đều thắt lòng.
Tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình có rất đông người thân, bạn bè.
Phụ huynh trường mầm non Hồng Nhung có mặt chia buồn cùng gia đình.
Ai cũng thương xót và thương cả mẹ cháu khi về gặp mặt con lần cuối lại trong tình trạng này.
Là người trực tiếp tham gia phá cửa xe ô tô, đưa bé Hát ra ngoài.
Anh Nguyễn Ngọc Thái, 37 tuổi, có con học lớp 5 tuổi trường mầm non Hồng Nhung kể lại.
Chiều hôm 29 tháng 5, tôi cũng đến đón con dự tổng kết.
Trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2 và bắt gặp hai cô giáo đang dùng sức cậy cửa ô tô màu đỏ đỗ ngoài cổng.
Thấy họ loay hoay mãi không mở được, tôi lại gần hỏi xem có chuyện gì xảy ra.
Và hỏi họ có phải quên học sinh trên xe không.
Một cô giáo liền đáp, vâng.
Nghe vậy tôi vội vứt lại xe, dùng chân đạp 4-5 lần về cánh cửa xe nhưng cửa không mở.
Phát hiện có một khe, tôi dùng tay ghì vào thành xe.
Một tay bẩy cửa tạo ra một khoảng trống để cô giáo chui vào được.
Lúc nhìn thấy cháu trai.
Người tím tái, tay có vết rơm rớm máu được bế ra, tôi thực sự ớn lạnh.
Theo suy nghĩ của anh Thái, có thể lúc ở trong xe, cháu đã cố gắng cầu cứu để thoát ra ngoài.
Nhưng cửa kính đen nên không ai nhìn thấy.
Anh Thái cũng khẳng định vị trí bé Hát được phát hiện bất động trên xe là hàng sau ghế lái.
Theo chia sẻ của hàng xóm cùng khu trọ với bà Đinh Thị Hằng, bà ngoại của Hát.
Thường ngày bé Hát rất ngoan, lúc nào cũng díu dít với bà và các cậu.
Do hoàn cảnh, điều kiện công việc.
Nên mẹ của Hát thường xuyên phải.
Bay đi nước ngoài công tác vài tháng một lần.
Thi thoảng lại bay về và chơi với con.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Trường mầm non Hồng Nhung 2, lô 20.
Khu tái định cư 26 ha xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình đã có báo cáo.
Theo đó, tài xế đưa đón học sinh trong vụ việc trẻ tử vong vì bị bỏ quên trên xe.
Đang gây xôn xao dư luận là ông NVL.
Ông L chỉ tham gia đưa đón học sinh bằng xe 29 chỗ từ ngày 22 tháng 5.
Vì tài xế chính xin nghỉ phép một tuần.
và bàn giao lại cho lái xe mới.
Phương tiện ô tô 29 chỗ dùng để đưa đón hàng ngày.
Do nhà trường ký hợp đồng với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Khoảng 6 giờ 20 phút sáng 29 tháng 5.
Ông Nguyễn Văn L điều khiển xe ô tô 29 chỗ.
Cùng cô Phương Quỳnh Anh đón cháu GH sinh năm hai nghìn.
trú tại huyện Vũ Thư và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường, tài xế L mở cửa xe cho giáo viên và các cháu học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó ông L điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp.
Giáo viên lớp có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi.
Quản lý thì phát hiện vắng cháu Hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Giờ 30 phút, người thân đến đón nhưng không thấy cháu Hát ở lớp.
Mới báo cho nhà trường tập trung tìm kiếm.
Và phát hiện bé vẫn ở trên xe đưa đón, đỗ tại khuôn viên nhà trường.
Do lái xe không có mặt tại hiện trường nên phải phá cửa xe đưa cháu đi cấp cứu.
Khi được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cấp cứu.
Bệnh viện xác định bé đã tử vong.
Liên quan đến vụ việc trưa 30 tháng 5.
Thiếu tá Phan Minh Hoàng, Phó trưởng Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình cho biết.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với cô giáo Quỳnh Anh.
Giáo viên đón học sinh từ nhà tới trường.
Các lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình phê chuẩn.
Hiện lãnh đạo công an tỉnh Thái Bình đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình.
Tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Có thể nói, để xảy ra vụ trẻ mầm non bị bỏ quên trên xe ở Thái Bình đau lòng như vậy.
Tất cả những người lớn có mặt trong sự việc đều có lỗi.
Sự tắc trách của người lớn đã khiến bé trai bị bỏ quên trên xe cả một ngày.
Mà không ai phát hiện ra, rồi dẫn đến kết cục đau lòng.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của video đã kết thúc.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.